Tự xưng là cảnh sát hình sự tấn công bắt giữ người trái pháp luật, Võ Văn San cùng ba đối tượng khác vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Quy Nhơn của tỉnh Bình Định khởi tố và bắt tạm giam.
Do có mâu thuẫn với nhóm của Trần Văn Nghĩa nên San cùng ba đối tượng trên đã điều khiển xe máy cầm theo hai con dao và một thẻ chứng minh công an nhân dân giả đi tìm để trả thù.
Khi đến gần quảng trường thành phố Quy Nhơn, thấy một nhóm thanh niên đang ngồi chơi tại đây, tưởng là nhóm của Nghĩa nên San lao đến tự xưng là cảnh sát hình sự và tấn công.
Sau đó bắt ba thanh niên trên đưa đến khu vực phường Nhơn Bình, thành phố Quy Nhơn và tiếp tục đánh đập.
Với tội cố ý làm hư hỏng tài sản và hủy hoại tài sản, Hồ Minh Xanh trú tại thị trấn Chợ Mới, huyện Chợ Mới của tỉnh An Giang.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang khởi tố.

Năm 2022, sau khi sử dụng ma túy, thấy xe ô tô cứu thương do tài xế Đặng Phước Trơn điều khiển.
Đang lưu thông trên đường, Xanh vô cớ nhặt một viên gạch ném vỡ kính chắn gió xe ô tô cứu thương rồi bỏ đi.
Đến tối cùng ngày, Xanh tiếp tục vào nhà của một người dân cùng xóm lấy xe mô tô điều khiển đi mua thức uống.
Trên đường quay về do không khởi động được xe, Xanh đã đập vỡ mặt nạ xe, châm lửa đốt rồi bỏ trốn.
Đến sáng ngày 3 tháng 7 năm 2022, cơ quan công an cho mời Xanh lên trụ sở làm việc.
Tại cơ quan công an, Hồ Minh Xanh khai nhận do ảo giác khi sử dụng ma túy nên đã thực hiện những hành vi trên.
Từng có tiền án về tội trộm cắp tài sản và tiền sự về sử dụng trái phép chất ma túy.
Nguyễn Quốc Trung, 31 tuổi, trú tại huyện Đại Lộc của tỉnh Quảng Nam.
Tiếp tục bị bắt quả tang khi đang mua bán trái phép chất ma túy vào tối ngày 26 tháng 8.
Đáng nói Trung còn tàng trữ cả vũ khí nóng để sẵn sàng chống trả lực lượng chức năng.
Tối ngày 26 tháng 8, lực lượng công an ập vào phòng trọ trên đường Nguyễn Thị Cận.
Bắt giữ chung với hơn 50 gram ma túy đá được cất giấu trong phòng ngủ và một khẩu súng rulo bắn đạn cao su đã lên nòng.
Một cân tiểu ly cùng nhiều dụng cụ dùng để phân chia sử dụng ma túy đá.
Mở rộng điều tra, công an thành phố bắt giữ thêm Nguyễn Hồng Kết.
Mua ma túy về sử dụng. Khai nhận với cơ quan công an, số ma túy đá được Trung lấy.
Từ một đối tượng không rõ lai lịch ở tỉnh Quảng Nam để bán lại cho người lao động và công nhân trên địa bàn.
Còn súng được mua từ một người quen để phòng thân.
Với hành vi mua bán trái phép chất ma túy, Nguyễn Thị Thưng sinh năm 1978.
Trú tại tổ 18 khóm Vĩnh Phước, phường Núi Sam, thành phố Châu Đốc.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Châu Đốc của tỉnh An Giang tạm giữ hình sự.
Công an thành phố Châu Đốc kết hợp cùng công an phường Núi Sam kiểm tra hành chính quán bún cá Thanh Sơn.
Tại phường Núi Sam, thành phố Châu Đốc.
Tại thời điểm kiểm tra có Thưng và chồng cùng ba con tại quán.
Lực lượng công an đã phát hiện thu giữ thêm 440 đoạn ống nhựa hàn kín, bên trong chứa chất bột và tinh thể màu trắng.
Và một bọc ni lông chứa chất tinh bột màu trắng được Thưng cất giấu tại nhiều vị trí.
Tại cơ quan công an, Thương khai nhận chất bột và tinh thể màu trắng trên là ma túy đá và heroin.
Chưa kịp bán cho các con nghiện thì bị.
Công an kiểm tra và bắt quả tang.
Hai đối tượng Trần Minh Quang và Lê Tuấn Kiệt vừa bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Vĩnh Long.
Khởi tố và tạm hoãn xuất cảnh để điều tra về hành vi lưu hành tiền giả.
Ngày 21 tháng 4, Quang và Kiệt sử dụng tiền giả mua hàng tại tiệm thuốc tây.
Người dân đã phát hiện và bắt giữ được Quang giao cho cơ quan công an.
Riêng đối tượng Kiệt đã nhanh chóng tẩu thoát.
Qua làm việc với cơ quan công an, các đối tượng khai nhận đã mua 8 tờ tiền giả.
Mệnh giá 500.000 đồng trên mạng xã hội, mục đích lấy số tiền giả này để lừa người dân đổi lấy tiền thật.
Công an huyện Quế Võ của tỉnh Bắc Ninh vừa ra quyết định khởi tố vụ án, bắt tạm giam Hoàng Việt Linh.
trú tại huyện Tràng Định của tỉnh Lạng Sơn về tội trộm cắp tài sản.
Nông Văn Đẩy, chú tại huyện Hữu Lũng của tỉnh Lạng Sơn và Hoàng Công Đức ở huyện Việt Yên.
Của tỉnh Bắc Giang về tội tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Lợi dụng thời điểm các khu trọ của công nhân vắng người, Linh đã lẻn vào trộm cắp xe máy.
Sau khi trộm cắp được, Linh mang xe bán cho Đẩy và Đức lấy tiền tiêu xài.
Với thủ đoạn trên, từ tháng 6 năm 2022 đến nay, Linh đã gây ra 6 vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn huyện Quế Võ.
Hiện công an huyện Quế Võ đã thu hồi được 3 xe tăng vật, một biển kiểm soát xe máy.
Đồng thời tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Thưa quý vị, tình trạng các nhóm thanh thiếu niên mang theo hung khí nguy hiểm tụ tập.
Để giải quyết mâu thuẫn trên địa bàn tỉnh Khánh Hòa có diễn biến phức tạp.
Nhiều người bị thương nặng phải đi cấp cứu hoặc thậm chí là tử vong do những loại hung khí này gây ra.
Để ngăn chặn kịp thời tình trạng này, Công an thành phố Nha Trang của tỉnh Khánh Hòa đã xây dựng kế hoạch.
Tăng cường các biện pháp phòng ngừa, đấu tranh chấn áp các băng nhóm sử dụng hung khí.
Để giải quyết mâu thuẫn, góp phần ổn định an ninh trật tự trên địa bàn.
Đây là hình ảnh vụ hỗn chiến xảy ra vào ngày 6 tháng 8 tại khu vực đường dân sinh.
Thuộc thôn Xuân Ngọc, xã Vĩnh Ngọc, thành phố Nha Trang.
Hai nhóm thanh thiếu niên ở huyện Diên Khánh và thành phố Nha Trang mang theo quả nổ tự chế.
Bom xăng, giáo, mác, mã tấu và nhiều hung khí nguy hiểm khác lao vào hỗn chiến.
Gây náo loạn cả đường phố, làm người dân hoang mang lo ngại.
Trước đó vào ngày 27 tháng 3 cũng đã xảy ra vụ hỗn chiến giữa hai nhóm thanh thiếu niên.
Trên đường Võ Nguyên Giáp, thành phố Nha Trang.
Do mâu thuẫn trong lúc tắm biển, hai nhóm này đã mang theo nhiều loại hung khí nguy hiểm.
Như dựa, kiếm, mác hẹn gặp nhau để giải quyết.
Hậu quả của vụ hỗn chiến đã khiến 4 người bị thương phải đưa đi cấp cứu.
nguyên nhân dẫn đến các vụ hỗn chiến này xuất phát từ các mâu thuẫn nhỏ trên mạng xã hội
Chủ yếu tập trung vào cái lứa tuổi từ 16, 17, 18, 20 trở lại. Tuy nhiên hậu quả lớn thì.
Chưa xảy ra nhưng nó gây ảnh hưởng rất lớn đến an ninh trật tự, nó làm cho bà con nhân dân và khách du lịch rất hoang mang. Nguyên nhân dẫn đến các vụ hỗn chiến này xuất phát từ các mâu thuẫn nhỏ trên mạng xã hội hoặc bột phát tức thời. Để giải quyết mâu thuẫn, các đối tượng thường hẹn nhau.
Vắng người qua lại thời điểm vào ban đêm.
Dù còn trẻ tuổi nhưng hành vi của các đối tượng này lại rất nguy hiểm.
Có biểu hiện coi thường pháp luật.
Trước tình hình trên, công an thành phố Nha Trang đã tăng cường công tác đấu tranh.
Phòng chống tội phạm, tập trung vào số đối tượng tụ tập băng nhóm.
Hoạt động phạm tội, không để tình trạng các băng nhóm thanh thiếu niên.
Hoạt động lộng hành gây mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Công an thành phố Nha Trang cũng đã đẩy nhanh tiến độ điều tra.
Kết luận điều tra các vụ án để chuyển viện kiểm sát để xử lý các nhóm tội phạm.
Có liên quan đến các tội phạm về gây rối trật tự công cộng và cố ý gây thương tích.
Bên cạnh cái công tác mà điều tra xử lý thì công an thành phố Nha Trang cũng đã bàn.
Trao đổi với viện kiểm sát của tòa án thì đưa những cái vụ án này ra xét xử án điểm.
Để răn đe các đối tượng thanh thiếu niên có hành vi gây rối trật tự công cộng.
Tất cả những nhóm thanh thiếu niên tham gia trong các vụ hỗn chiến.
Đều đã bị lực lượng công an đưa về làm việc, từ đó xác định vai trò.
Mức độ vi phạm của từng đối tượng để có căn cứ xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Tuy nhiên, để có thể hạn chế tình trạng thanh thiếu niên giải quyết mâu thuẫn bằng bạo lực.
Bên cạnh các biện pháp của lực lượng công an thì rất cần sự chung tay của các cấp.
Các ngành, đoàn thể, đặc biệt là vai trò của các gia đình trong việc quản lý.
Giáo dục con em mình khi đang ở lứa tuổi thanh thiếu niên.
Làm sao định hướng cho các em có một lối sống lành mạnh, đúng đắn.
Không tham gia vào các hành vi vi phạm pháp luật.
Vào sáng ngày hôm nay thì một vụ cháy lớn đã xảy ra tại tiệm bánh Thiên Tân.
Thuộc ấp Tân Thuận, xã Tân Hạnh, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Thiệt hại tài sản ước tính ban đầu là trên 1 tỷ đồng.
Vào thời gian trên thì ông Võ Tân Đình Tâm đang ngủ bên trong tiệm bánh.
Thì phát hiện khói và lửa bốc cháy từ khu vực chứa bánh của cửa hàng.
Nên chi hô, đồng thời gọi đến lực lượng chữa cháy để hỗ trợ.
Tiếp nhận tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh.
Đã điều hai xe chữa cháy cùng 15 cán bộ chiến sĩ nhanh chóng đến hiện trường.
Tiến hành phun nước dập tắt đám cháy.
Thiệt hại tài sản ban đầu của tiệm bánh ước tính trên khoảng 1,1 tỷ đồng.
Hiện cơ quan chức năng đang tổ chức khám nghiệm hiện trường.
Điều tra rõ nguyên nhân để xảy ra cháy.
Bộ đội biên phòng của tỉnh Hà Tĩnh vừa phối hợp với tàu cá ngư dân.
Liên tiếp cứu hộ cứu nạn thành công thuyền hai phương tiện.
Cùng 9 ngư dân gặp nạn trên biển.
Sáng ngày 26 tháng 8, thuyền đánh cá do anh Nguyễn Đức Hương.
Quê ở thị trấn Lộc Hà làm thuyền trưởng.
Trên thuyền còn có 4 thuyền viên đang đánh cá thì bị hỏng máy.
Trôi giạt nhiều giờ đồng hồ trên biển.
Cách cảng cá Cửa Sót, huyện Lộc Hà, tỉnh Hà Tĩnh khoảng 35 hải lý.
Đến 8 giờ 30 phút ngày 27 tháng 8, lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Hà Tĩnh.
Đưa được 5 thuyền viên và phương tiện vào cảng cá Thạch Kim, huyện Lộc Hà an toàn.
Hiện sức khỏe của các thuyền viên ổn định.
Trước đó vào tối ngày 25 tháng 8, tại vị trí cách vùng biển huyện Nghi Xuân.
Khoảng 23 hải lý, một thuyền đánh cá bất ngờ bị sóng đánh chìm thuyền.
Đến 22 h 30 phút cùng ngày, lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Hà Tĩnh.
Đã phối hợp với tàu cá của ngư dân đưa 4 thuyền viên trên thuyền vào bờ an toàn.